Thưa quý vị và các bạn, ho ra máu là triệu chứng thường gặp ở các bệnh lý về đường phổi hoặc bệnh khác như nhiễm trùng đường hô hấp.
Giãn phế quản, lao phổi, ung thư phổi hoặc là dấu hiệu các bệnh lý liên quan đến tim mạch do hẹp van tim.
Khi bị ho ra máu, nhiều người hoang mang và thường nghĩ đến những bệnh lý nguy hiểm.
Cần xử trí như thế nào trong trường hợp này? Kịp thời đến các cơ sở y tế để được chẩn đoán và điều trị.